Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Tại tòa, các bị cáo đều ăn năn hối cải, nhận thức rõ về hành vi phạm tội, vi phạm pháp luật của mình, xin được Đảng, Nhà nước, pháp luật, nhân dân và hội đồng xét xử xem xét khoan hồng. Theo bản luận tội của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, lời khai của các bị cáo tại phiên tòa phù hợp với các chứng cứ tài liệu thu thập được cũng như kết quả khám nghiệm hiện trường của cơ quan điều tra, đồng thời khẳng định cáo trạng mà Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố các bị cáo về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm là đúng người đúng tội.
Được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng, các bị cáo đều rất ăn năn hối cải, nhận thức rõ về hành vi phạm tội, vi phạm pháp luật của mình, xin được Đảng, Nhà nước, pháp luật, nhân dân và hội đồng xét xử xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt để sớm về đoàn tụ với gia đình, làm lại cuộc đời.
Các bị cáo xin lỗi các gia đình bị hại và mong được tha thứ trước những lỗi lầm và tội lỗi của mình đã gây ra, mong muốn mọi người không nghe theo kẻ xấu, không làm theo những hành vi sai trái của họ.
Ngày mai tòa nghị án, dự kiến vào khoảng 1:30 chiều ngày kia 20 tháng 1, tòa tuyên án.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 14 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Văn Ướt, trú tại thành phố Nha Trang về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm
Nguyễn Văn Ướt hình thành tư tưởng chống đối chính trị với nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Năm 2019, Ướt được kết nạp vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời với bí danh Trần Thanh Toàn.
Sau đó Ướt tự biên soạn viết bài có nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tuyên truyền cổ suý cho cá nhân tổ chức do đối tượng Đào Minh Quân cầm đầu để đăng lên trang Facebook cá nhân.
Ướt còn trực tiếp thuyết trình nhiều bài có nội dung ủng hộ ca ngợi tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và đối tượng Đào Minh Quân.
Tại phiên tòa, bị cáo Ướt đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Làm giả hồ sơ đất của người đã mất rồi bán lại cho nhiều người khác.
Trịnh Thế Cảnh, biệt danh là Cảnh Đen, cùng với bốn đàn em đã bị công an tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang.
Qua đấu tranh, cơ quan công an phát hiện Cảnh đã làm giả nhiều hồ sơ đất đứng tên của một người họ hàng của Cảnh đã mất.
Rồi sau đó viết tay giấy sang tên cho các đối tượng trong nhóm của Cảnh.
Các đối tượng dùng giấy tờ giả này để bán cho những người có nhu cầu.
Nạn nhân mua đất khi xây nhà hoặc tường bao mới biết đất Cảnh bán cho mình đã được người khác mua nên phát sinh tranh chấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan.
Sau khi sử dụng ma túy, hai đối tượng là Danh Minh và Ngô Thành Tài đã mang theo súng.
Chở nhau đi dạo đêm thì bị tổ công tác công an tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào đêm qua, trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực cống ngăn mặn.
Cái Bé thuộc xã Bình An, huyện Châu Thành, tổ công tác bắt quả tang Tài điều khiển xe máy chở theo Trí.
Đối tượng Trí có cất giấu một khẩu súng bắn đạn trì với 3 viên đạn đã lên nòng.
Qua test nhanh, cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện hai đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 14 đối tượng trong vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Vào khoảng 11 rưỡi đêm qua tại quốc lộ 4B thuộc khu 4, thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Đối tượng có độ tuổi từ 13 đến 17 điều khiển 8 xe mô tô đã tháo hoặc che biển kiểm soát.
Lạng lách đánh võng, cầm theo hung khí, ném vỏ chai bia vào người dân.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện các hành vi trên với mục đích là để thể hiện bản thân.
Công an huyện Lộc Bình đã khởi tố cả 14 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Thu giữ 8 xe mô tô, một sao phóng lợn, hai gậy sắt.
Đối với các đối tượng chưa đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự.
Công an huyện sẽ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính, phối hợp giáo dục tại địa phương. Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.